Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ đổi mới, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Nhất là giáo dục vùng xa, vùng sâu, vùng đặc biệt khó khăn.
Đã được đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 13.
Tỉnh Lai Châu đã xây dựng đề án nâng cao chất lượng giáo dục vùng đặc biệt khó khăn.
Giai đoạn 2016-2020 với kỳ vọng là giảm nhanh và bền vững sự chênh lệch khoảng cách chất lượng giáo dục.
Vùng đặc biệt khó khăn với các xã vùng 2 để hướng tới đổi mới cơ bản, toàn diện, giáo dục, đào tạo.
Và phát triển nguồn nhân lực trên địa bàn.
Mục tiêu là như vậy, nhưng để đạt được không hề dễ dàng.
Bởi trong thực tế, công tác giáo dục ở vùng đặc biệt khó khăn còn vô vàn trở ngại.
Cả từ điều kiện tự nhiên, kinh tế xã hội cho đến con người.
Không dễ gì khắc phục được trong một sớm một chiều.
Cái khó hiện hữu rõ nét nhất, gây cản trở nhiều nhất cho tiến trình nâng cao chất lượng giáo dục.
Vùng đặc biệt khó khăn ở tỉnh Lai Châu.
Là một bộ phận giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục chưa đáp ứng được yêu cầu.
Nhiệm vụ.
Tỷ lệ huy động học sinh trong độ tuổi ra lớp duy trì sĩ số.
Kết quả học tập của học sinh đều thấp hơn so với các xã vùng hai.
Mặt khác, vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh gồm 75 xã, địa hình hiểm trở.
Chia cắt, mật độ dân cư thấp và phân bố giải rác, năng lực, nhận thức.
Và hiểu biết về mọi mặt đời sống xã hội của người dân chưa đồng đều.
Trình độ kỹ thuật, năng suất lao động thấp, tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
Chiếm 57,16%. Đời sống của người dân rất khó khăn.
Một số hủ tục lạc hậu còn tồn tại, ảnh hưởng không nhỏ đến công tác.
Huy động học sinh ra lớp, duy trì sĩ số và nâng cao chất lượng giáo dục.
Vì thế, để giảm nhanh và bền vững sự chênh lệch khoảng cách chất lượng giáo dục.
Vùng đặc biệt khó khăn với các nơi khác, việc mà các cấp ủy chính quyền cần làm.
Trước hết là phải vận động học sinh đến trường đầy đủ và đều đặn.
Học sinh không chịu đến trường thì mọi nỗ lực đều vô ích.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có dịp theo chân các thầy cô là người bản địa.
Đến gia đình anh Lò Văn Gia, bản Hủy Van, xã Nậm Hàng, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Để vận động học sinh tới lớp.
Nhà anh Gia có tới 6 đứa con, đứa lớn nhất phải nghỉ học ở nhà trông em giúp bố mẹ.
Gia đình thuộc diện đói nghèo, nhưng hai vợ chồng không có dấu hiệu dừng việc sinh con.
Với mục đích có thêm người lao động.
Hiện tại nhà tôi thì tất cả là có 6 người con, 4 đứa đi học, một đứa thì nghỉ học.
Con đầu thì gia đình ôm trâu thì.
Cho nghỉ học, giúp gia đình làm cơm nước.
Đứa đi học cũng nhà nước hỗ trợ hết.
Có lúc cháu nghỉ học, có lúc thì bố mẹ ốm yếu này, bảo là cho các con nghỉ này, là nghỉ giúp bố mẹ này.
Bố mẹ đi làm xa không có ai làm cơm nước cho các cháu đấy.
Các cháu nó hơi đi theo bố mẹ.
Các thầy cô giáo là vận động các cháu đi thì tôi cũng đi đến tận nhà.
Các cháu đi bảo các cháu đi học.
Khác các trường hợp học sinh nghỉ học ở bản Hủy Van.
Nhiều học sinh ở xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Nghỉ học đi lấy chồng khi mới chỉ 13 hay 14 tuổi.
Tại xã biên giới này, nạn tảo hôn là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng tái mù chữ.
Việc vận động học sinh đến trường thực sự khó khăn đối với các thầy cô giáo nơi đây.
Nhà em Phàn Thị Lý, học sinh lớp 8A, trường phổ thông cơ sở xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ.
Tỉnh Lai Châu, nằm đơn độc trên một quả đồi vắng.
Năm nay Lý không tới trường vì phải đi lấy chồng.
Từ một học sinh chăm ngoan, nay bất đắc dĩ trở thành người vợ.
Lý không biết tương lai của mình sẽ đi về đâu khi không có thu nhập.
Cả ngày chỉ quanh quẩn ở nhà với công việc dệt vải, nấu cơm, nuôi con lợn và vài con gà.
Chúng tôi là giáo viên vùng cao rất là vất vả trong quá trình đi huy động học sinh.
Đặc biệt là những đợt đầu năm học.
Các cháu bị phụ huynh gia đình ép.
các cháu bị phụ huynh gia đình ép

Và để chúng tôi gọi lại được những học sinh đó là rất là khó khăn. Khi mà vào năm học là chúng mình rất là lo điều là học sinh có thể là vận động ra lớp.
Thế nhưng mà ra được bao nhiêu lâu và ra đến bao giờ?
Vì là trên này thực ra là có cái tình trạng học sinh tảo hôn.
Nên là lo nhất là học sinh nữ.
Có thể là 13, 14 tuổi đang học lớp 7, lớp 8 hoặc lớp 9.
Có thể là giữa năm, giữa kỳ các cháu có thể là bị bắt đi theo về nhà chồng.
Và cái điều đấy thì để mà duy trì được các em.
Ở lại lớp thì là một cái vấn đề gần như là không tưởng.
Từ năm lớp 7 thì lớp con đã có bạn Lý Sa Kim.
Là bị gia đình và gia đình bên chồng ép buộc đi lấy chồng.
Và bạn không thích nhưng mà do bị gia đình ép buộc.
Nên bạn phải bắt buộc phải nghỉ học để đi lấy chồng ạ.
Theo con thì nếu mà bây giờ lấy chồng sớm thì.
Với độ tuổi bây giờ thì vẫn chưa xứng đáng và thích hợp để lấy chồng.

nếu mà bây giờ chúng ta không có lấy chồng
Trước hết là chúng ta phải học trước.
Và nếu mà chúng ta không học thì chúng ta sẽ không có tri thức và kiến thức.
Để sau này chúng ta hoàn thiện và có tương lai tốt hơn trong cuộc sống.
Để giải quyết được tình trạng học sinh không đến trường.
Vào đầu năm học mới và nghỉ học giữa chừng.
Cấp ủy, Ủy ban nhân dân, ngành giáo dục đào tạo tỉnh Lai Châu.
Đã chỉ đạo các nhà trường giả soát, nắm bắt các học sinh có nguy cơ bỏ học.
Đội ngũ giáo viên chủ nhiệm, giáo viên bộ môn chủ động nắm bắt điều.
hoàn cảnh của học sinh

Giúp đỡ các em đến trường.
Yêu cầu nhà trường đổi mới phương pháp dạy học theo hướng dạy học sát đối tượng.
Thông qua giải pháp này giúp giáo viên kịp thời phát hiện điểm yếu của học sinh.
Động viên khích lệ các em trong quá trình học tập.
Nhưng kết quả vẫn không như kỳ vọng.
Để tránh được cái hiện tượng học sinh bỏ học giữa chừng.
Và đặc biệt là tình trạng tảo hôn thì ngày một ngày hai cũng không thể làm được.
Đấy. Hiện tại thì.
Các giáo viên của chúng tôi, các nhà trường và các chính quyền địa phương.
Thì hết sức tuyên truyền, vận động cho các em.
Đi đến từng nhà rồi đến họp các cái cuộc họp của bản, của thôn đấy là vận động.
Nhưng cái nhận thức của học sinh này, phụ huynh này vùng cao.
Nó khép kín ở trong một cái khu vực nhỏ lẻ.
Nên là không dễ gì mà chúng ta thay đổi được ngày một ngày hai.
Trong quá trình mà đi vận động học sinh thì.
Chúng tôi cũng đến từng hộ gia đình.
Và cũng phân tích cho bà con hiểu được cái tác dụng của việc học.
Thế nhưng mà do là cái nhận thức có đến có những hộ gia đình.
Người ta cái tiếng phổ thông là người ta còn chưa nghe được.
Cho nên là nó cũng tương đối là khó khăn.
Thực ra, không chỉ việc nâng cao chất lượng giáo dục vùng xa, vùng sâu.
Vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu mới gặp khó.
Mà ngay cả những vùng khác, nơi phụ huynh và học sinh.
Có nhận thức cao hơn trong việc học hành.
Cũng đang vấp phải nhiều trở ngại.
Cơ sở vật chất thiếu thốn, đội ngũ giáo viên mỏng về con người.
Yếu về chuyên môn là những thách thức lớn.
Mà địa phương này đang tìm cách khắc phục.
Để có nền giáo dục phát triển.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Lai Châu.
Toàn tỉnh hiện vẫn còn hơn 1.200 phòng học tạm.
Và gần 200 phòng học nhờ.
Một số địa phương còn thiếu giáo viên có trình độ.
Giáo viên dạy giỏi.
tuy nhiên trong lúc này
Tỉnh đang tổ chức tuyển dụng giáo viên.
Tuy vậy thì trong cái hè vừa rồi.
Chúng tôi cũng có một lượng giáo viên chuyển vùng.
Hiện nay là cái số giáo viên để đứng lớp.
Ngay từ thời điểm bắt đầu bước vào năm học mới.
Là chúng tôi cũng đang khó khăn.
Nên là hiện nay chúng tôi cũng đã đang khắc phục tạm.
Bằng cách đó là đối với bậc học tiểu học.
Bằng cách là dạy 2 buổi trên tuần.
Và đối với bậc học mầm non.
Thì hiện nay chúng tôi cũng đang thiếu biên chế.
Thì chúng tôi đang là ghép tạm các độ tuổi.
Chờ lúc nào biên chế của.
Tỉnh giao về thì chúng tôi sẽ tách các cháu ra.
Theo đúng độ tuổi để đảm bảo dạy về cái chất lượng dạy và học.
Để thực hiện được mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục.
Và đào tạo trên địa bàn.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Đã chỉ đạo ngành giáo dục.
Triển khai các giải pháp đồng bộ như.
Đổi mới phương pháp, hình thức tổ chức dạy học.
Tăng cường công tác khảo thí và kiểm định chất lượng giáo dục.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong dạy, học và quản lý giáo dục.
Quan tâm đầu tư phát triển giáo dục vùng khó khăn.
Giáo dục dân tộc.
Đặc biệt, các cấp học đã áp dụng thực hiện mô hình.
Trường học mới nhằm phát huy tính chủ động.
Tích cực, sáng tạo của học sinh trong học tập.
Giao tiếp xã hội.
Các địa phương trong tỉnh nỗ lực phấn đấu xây dựng trường học.
Đạt chuẩn quốc gia để giáo viên và học sinh.
Có môi trường dạy và học tốt.
Khi thành lập thì cơ sở vật chất còn rất là thiếu thốn.
Những lớp học cũng chỉ là những cái ngôi nhà tranh tạm bợ.

Học sinh phải đảm bảo bền về cái chất lượng.
Để là một người giáo viên đứng ở trong trường chuẩn quốc gia.
Thì bản thân tôi trước hết phải đảm bảo.
Về chuẩn trình độ chuyên môn đào tạo.
Và có trình độ chuyên môn nghiệp vụ vững vàng.
Bằng cách là thường xuyên tự trau dồi.
Học hỏi để nâng cao trình độ chuyên môn.
Và học hỏi đồng nghiệp.
Trong công tác giảng dạy thì chúng tôi tích cực.
Ứng dụng công nghệ thông tin để nâng cao hiệu quả giảng dạy và.
Một cách triệt để có hiệu quả các đồ dùng dạy học.
Đã được trang bị và thường xuyên tự sáng tạo.
Làm ra các đồ dùng dạy học phù hợp với bài dạy ở trên lớp.
Để thu hút các em hứng khởi trong các tiết học.
Ngôi trường mới đạt trường chuẩn quốc gia này.
Thì nó có đầy đủ các thiết bị khang trang hơn.
Hiện đại hơn và được học nâng cao kiến thức hơn một tí ạ.
Thầy cô giáo ở ngôi trường chuẩn này thì tâm huyết.
Giảng dạy dễ hiểu, kiến thức vững vàng.
Em rất cảm thấy vui và tự hào về ngôi trường này.
Đối với tỉnh Lai Châu, mục tiêu đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục.
Đào tạo được triển khai bằng việc đổi mới nội dung, phương pháp dạy.
Và học theo định hướng coi trọng việc bồi dưỡng năng lực tự học.
Của học sinh ở tất cả các cấp, nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên.
Đổi mới quản lý giáo dục cả về cán bộ quản lý và cơ chế quản lý.
Đẩy mạnh xã hội hóa giáo dục, huy động mọi nguồn lực để phát triển sự nghiệp giáo dục.
Và xây dựng xã hội học tập, xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh.
Kết hợp với giáo dục giữa nhà trường, gia đình và xã hội nhằm đảm bảo chất lượng.
Và hiệu quả cả về dạy chữ, dạy nghề, dạy người.
Quan trọng hơn cả là nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên.
Và đội ngũ cán bộ quản lý giáo dục.
Một nền giáo dục toàn diện chính là để cho học sinh phát triển cái năng lực của chính các em.
Vấn đề quan trọng số 1 vẫn phải là kinh phí.
Có điều kiện về mặt kinh phí rồi chúng ta mới tính được cái câu chuyện là thực hiện đề án lâu dài.
Vấn đề thứ hai đó là đào tạo bồi dưỡng đội ngũ giáo viên một cách căn bản hay là căn cơ.
Để rồi các thầy giáo, cô giáo có thể thích ứng.
Và vấn đề thứ ba đó là chăm lo chế độ chính sách cho học sinh, nhất là học sinh miền núi.
Người quản lý tôi khẳng định là có vai trò cực kỳ quan trọng.
Đây chính là hạt nhân quan trọng nhất để nâng cao cái chất lượng giáo dục của các trường.
Nếu người hiệu trưởng, người quản lý mà biết động viên, biết khuyến khích, biết xây dựng kế hoạch tốt.
Biết chăm lo cho đội ngũ thì chắc chắn cái trường đó dù khó khăn đến đâu họ cũng làm được.
Từ những gì đã được chứng kiến, đã thu nhận được qua chuyến đi thực tế.
Có thể thấy, kỳ vọng, mục tiêu cũng như đường đi, nước bước để thực hiện các điều kiện cần phải có.
Đã được các cấp ủy chính quyền và ngành giáo dục chỉ ra khá rõ ràng, đầy đủ.
Nhưng giữa mục tiêu, kế hoạch, giải pháp đề ra với thực tế còn một khoảng cách khá xa.
Cái khoảng cách đó là khó khăn hiện hữu như đã nói ở trên.
Việc nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo ở Lai Châu phải đi cùng với giải quyết một loạt vấn đề khác.
Như xóa đói, giảm nghèo, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho đồng bào các dân tộc thiểu số về việc học hành.
Loại bỏ những hủ tục lạc hậu như tảo hôn, chính sách riêng cho con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Mà những vấn đề này đều không thể giải quyết được trong một sớm, một chiều.
Thế nên mục tiêu trong nghị quyết đề ra là vậy, nhưng khi triển khai thực tế.
Phải có cách làm hướng đi phù hợp thì mới có thể thành hiện thực.
Đó là phải triển khai đồng bộ một loạt giải pháp có tác dụng hỗ trợ cho lĩnh vực giáo dục.
Và phải làm kiên trì, bền bỉ, nhất quán từ năm này qua năm khác, từ nhiệm kỳ này qua nhiệm kỳ khác.
Với Lai Châu, việc nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo phải tiến hành theo kiểu mưa dầm để thấm đất.
Không thể nóng vội, đánh nhanh, thắng nhanh được.